Thưa quý vị, mới đây Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vừa phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Ập vào quán bar ở 22 Tống Duy Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện tại 8 bản có ma túy.
Trong số 137 người bị đưa về trụ sở cơ quan công an thì có 70 người dương tính với ma túy.
Vào khoảng 1 giờ ngày 1 tháng 4, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội phối hợp với các lực lượng có liên quan bất ngờ kiểm tra quán bar có địa chỉ.
Tại 22 Tống Duy Tân, quận Hoàn Kiếm.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên 8 bàn trong quán bar có ma túy dạng kẹo và ke.
Ngay sau đó, 137 người, gồm cả nhân viên quán bar và khách được đưa về trụ sở cơ quan công an.
Qua test nhanh, cơ quan công an xác định có 70 trên 137 người.
Được xác định dương tính với ma túy.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên, công an thành phố Thái Nguyên cũng vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 17 bánh heroin.
Vào khoảng 18 h 15 phút ngày 27 tháng 3, tại khu vực tổ 7 phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.
Công an tp Thái Nguyên chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Bắt quả tăng Cà Văn Chí, sinh năm 1986, trú tại xã Triềng Đông, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Đang sử dụng ô tô vận chuyển trái phép 17 bánh heroin có khối lượng gần 6 kg.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận được một người đàn ông ở cùng địa phương thuê vận chuyển số ma túy trên.
Từ tỉnh Điện Biên đến tỉnh Thái Nguyên và sẽ được trả công.
Khi đến khu vực phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên thì bị bắt giữ cùng tăng vật.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Sáng nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với bà Nguyễn Thị Phương Loan, 50 năm tuổi, trú tại phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này tung tin mình có người quen có thể cho bị hại vay mượn hàng triệu đô la Mỹ.
Theo kết quả điều tra vào đầu năm 2017, một bị hại có nhu cầu vay khoảng 20 triệu đô la Mỹ.
Để thực hiện dự án khu du lịch.
Tâm Hương, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Qua giới thiệu từ người quen, bị hại gặp Lan để giúp vay tiền.
Để lấy lòng tin của bị hại, Lan khoe chồng mình làm đại tá ở quân khu 5.
Và có quen biết với nhiều người ở chính phủ có thể giúp vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Bà Lan yêu cầu anh này đưa 800 triệu đồng để lo liệu và hứa hẹn sẽ làm thủ tục vay trong thời hạn 6 tháng.
Từ tháng 5 năm 2017 đến tháng 3 năm 2019, vợ chồng bị hại đã nhiều lần chuyển tiền cho bà Lan với số tiền 2,2 tỷ đồng.
Khi phát hiện bà Lan không có khả năng vay vốn và trả lại tiền nên bị hại đã làm đơn tố cáo.
Làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra công an Đà Nẵng, bà Nguyễn Thị Phương Lan khai đã rút và chuyển hết tiền.
Trong tài khoản để làm quà biếu giúp vợ chồng bị hại vay vốn nhưng lại không khai thông tin người nhận.
Qua xác minh, bà Lan đã sử dụng tiền vào mục đích cá nhân.
Đường dây ổ nhóm đối tượng làm giả.
Các loại giấy phép lái xe ô tô, mô tô có quy mô lớn.
Hoạt động liên tỉnh vừa bị công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt triển khai 12 tổ công tác tại Hà Nội, tp Hcm và tỉnh Nam Định.
Bắt giữ và khám xét tại 12 địa điểm liên quan đến đường dây và bắt giữ 44 đối tượng liên quan.
Đây là các loại giấy tờ lái xe ô tô, xe máy được làm giả.
Điều đáng nói, các đối tượng làm giả chọn bộ hồ sơ từ bảng điểm.
Giấy khám sức khỏe và kết quả thi sát hạch cùng nhiều loại giấy tờ khác.
Để có thể làm giả mà như thật thế này, các đối tượng đã đầu tư mua sắm trang thiết bị hiện đại, công nghệ tân tiến.
Quy mô hoạt động trên phạm vi cả nước với hàng chục nghìn giấy phép lái xe giả đã được tiêu thụ.
Thu lợi bất chính khoảng 20 tỷ đồng.
Em tìm hiểu ở trên mạng, em xem YouTube thì em tự tìm hiểu để em làm.
Không thông qua ai giới thiệu.
Và đến khi em làm được.
Thì em có đi mua máy móc ở trên mạng về.
Em làm giả các loại giấy tờ bằng lái xe giả này được một năm rồi.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo để đăng quảng cáo về việc làm giấy phép lái xe giả.
Chúng nói với khách hàng là có chỗ làm chui, không phải đi học.
Người nào có nhu cầu chỉ cần phô tô căn cước công dân kèm ảnh 3x4, số điện thoại và địa chỉ nhận hàng.
Sau khoảng từ 5 đến 7 ngày sẽ có bằng.
Bao gồm cả bằng lái xe và bộ hồ sơ.
Giá giấy phép lái xe máy từ 1 triệu đến 1,5 triệu.
Giấy phép lái ô tô là từ 2 đến 7 triệu từ hạng A1, A2 hay B1, B2.
Qua điều tra thì tôi xác định là các đối tượng này đều đã tìm hiểu trên mạng internet về các phương thức sản xuất này.
Và các đối tượng thậm chí mua cả những cái phần mềm, những cái ổ cứng chuyên sản xuất bằng lái xe giả.
Rồi các cái mẫu dấu, mẫu văn bản của các cái cơ quan.
Rồi thì mẫu dấu của các cái đơn vị trên phạm vi của cả nước toàn quốc.
Sau đó các đối tượng này thường về chuẩn bị các cái công cụ khác như ví dụ mua sắm máy in, máy ép, máy dập.
Và các cái phôi cứng thể được dùng để làm thẻ nhựa theo cái bằng giấy phép lái xe được lưu hành hiện nay.
Với cái tài liệu điều tra thì chúng tôi đã xác định được các đối tượng đã sản xuất được khoảng 20.000 chiếc bộ bằng giấy phép lái xe máy và ô tô giả.
Và tiêu thụ trên địa bàn toàn quốc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị.
Những người đang sử dụng những giấy phép là lái xe giả thì giao nộp cho cơ quan công an để điều tra và xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an kiến nghị đối với các cơ quan được cấp phép các giấy phép lái xe máy và ô tô.
Sẽ nâng cao cái chế độ bảo mật để chống cái việc các đối tượng lợi dụng để sản xuất các cái giấy phép xe máy ô tô giả.
Vụ việc trên cho thấy tình trạng rất đáng báo động.
Khi một bộ phận không nhỏ những người không qua đào tạo nhưng vẫn muốn có bằng cấp, chứng chỉ, giấy phép lái xe.
Hệ lụy của hành vi làm giả giấy phép lái xe là đặc biệt nguy hiểm.
Chính vì vậy, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục mở rộng điều tra xử lý cả những đối tượng có hành vi mua và sử dụng loại giấy phép giả này.
Xảy ra mâu thuẫn.
Trần Văn Quân sinh năm 1970, trú tại xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, đã dùng hung khí đâm tử vong nạn nhân.
Trần Văn Quân đã bị công an tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam.
Vào ngày 13 tháng 3, Quân và ông Nguyễn Mạnh Kiểm chú tại xã Đắc Sắc cùng nhau uống rượu tại nhà Quân.
Sau đó giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn nên Quân đã dùng dao đâm chết ông Kiểm rồi sử dụng xe máy đi đến nhiều tỉnh thành phía Nam lẩn trốn.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành các hoạt động điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 19 tháng 3, Công an Đắk Nông đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa.
Cũng với hành vi giết người, đối tượng Văn Công Anh trú ở xã Phú Xuân, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Trong quá trình Công Anh đến nhà của Phạm Ngọc Dũng là em họ của Công Anh ở cùng xã Phú Xuân để nhậu thì xảy ra mâu thuẫn.
Công Anh có dùng tay đánh vào đầu Dũng.
Thì Dũng bỏ đi ra ngoài.
Lúc sau Dũng quay lại nhà và tiếp tục rủ Công Anh nhậu nhưng bị Công Anh từ chối nên Dũng đã lấy con dao ở trong nhà đâm Công Anh thì Công Anh dùng tay trái gạt đỡ được nên con dao rớt xuống nền nhà rồi lao vào đánh lại Dũng.
Sau đó Dũng bỏ chạy ra ngoài, nhặt được một cây gỗ lao vào đánh trúng vào lưng Công Anh.
Lúc này Công Anh nhặt con dao lên đuổi theo chém Dũng và đâm một nhát vào mạng sườn bên phải của Dũng rồi bỏ đi vào nhà.
Sau đó gia đình Dũng phát hiện Dũng nằm bất tỉnh trong vườn nhà.
Nên đã cùng với công anh đưa Dũng đi cấp cứu, nhưng sau đó Dũng đã tử vong.
Sau đó Công Anh đã đến cơ quan công an để đầu thú.